Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đặt vấn đề thuê người đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn với giá 16 triệu đồng. Hôm nay có mặt ở đây là do bọn em có đánh nhau với nhà xe Ngọc Sơn. Em thấy hành động của em là sai trái bởi vì em không hiểu rõ về pháp luật về Thì bảo vệ là đánh.
Nguyễn Yến Thanh đã thuê một số nam thanh niên người Nam Định hiện đang sinh sống tại Hà Nội lên kế hoạch đánh dằn mặt chủ xe, phụ xe khách Ngọc Sơn. Ngày 2 tháng 1 năm 2022, các đối tượng bắt taxi về Nam Định đón xe khách Ngọc Sơn tại khu vực cầu Lạc Quần, thị trấn Xuân Trường.
Khi xe khách Ngọc Sơn dừng xe đón khách, nhóm đối tượng đã xông đến, dùng tay chân đánh chủ xe và phụ xe.
Trong lúc ẩu đả, một đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho phụ xe khách Ngọc Sơn.
Trước khi tháo chạy, các đối tượng còn bẻ lấy đi một camera hành trình của xe khách Ngọc Sơn nhằm phi tăng vật chứng.
Thông qua công tác trinh sát địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã triển khai 3 tổ công tác khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ danh tính nhóm đối tượng gây án. Đấu tranh thì đến nay thì đội 2 cũng đã tiến.
Triệu tập được 8 đối tượng liên quan đến vụ gây thương tích và hủy hoại tài sản trên. Thì là 8 đối tượng trên thì là do hai đối tượng là Định và Toàn là chủ xe của nhà xe Mỹ Anh thuê các đối tượng, người từ Hà Nội cũng như là trên các cái địa bàn huyện Giao Thủy mà đang làm ăn sinh sống tại Hà Nội về để cố gây thương tích và hủy hoại tài sản cho nhà xe. Tại cơ quan công an thì các đối tượng và nhà xe cũng đã khai báo thành khẩn.
Ngày 21 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã tạm giam 8 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gồm hai chủ xe, hai phụ xe khách Mỹ Anh và nhóm 4 đối tượng đã đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn.
Khám nhà các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một dao, một vali gạch và một số vật chứng có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ qua mạng internet liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá, hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Đó là Lê Văn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn, trú tại thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 10 năm 2021.
Tuấn rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá 600 triệu đồng.
Từ tài khoản này, hai đối tượng chia nhỏ làm 7 tài khoản khác rồi giao cho các con bạc tổ chức ăn thua.
Chỉ hơn 2 tháng, hai đối tượng này đã tổ chức cá độ ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, Văn còn tham gia cá độ ở một tài khoản khác với tổng số tiền là 3,2 tỷ đồng.
Khi đang lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Mạnh Huy trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã bị công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phát hiện bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, Phạm Mạnh Huy là nghi can thực hiện nhiều vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cách đây một năm.
Trước Tết Tân Sửu 2021, Phạm Mạnh Huy chào hàng bán bánh kẹo Tết cho một số tiệm tạp hóa ở thành phố Quảng Ngãi.
Với số tiền hàng chục triệu đồng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền vào tài khoản của Huy, đối tượng này không giao hàng như cam kết.
Mà bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân vào ngày hôm qua, lực lượng công an tỉnh Tiền Giang.
Đã tiến hành bắt quả tang 22 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Địa điểm tổ chức là phần đất của Nguyễn Ngọc Cần tại xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba con gà.
Hàng chục cặp cửa sắt, trên 150 triệu đồng, 15 điện thoại di động, 8 xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua điều tra bước đầu, các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà trên do Nguyễn Ngọc Cần đứng ra tổ chức.
Tiền cược trong mỗi trận từ 5 đến 10 triệu đồng.
Ngoài ra, cần cử một đối tượng canh đường cảnh giới từ xa để tránh bị lực lượng công an phát hiện.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Cụ thể vào sáng ngày 24 tháng 1 tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp với khối lượng 186 kg.
Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ, mua bán.
Vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Mặc dù đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra từ việc sử dụng và tự chế pháo nổ.
Tuy nhiên, tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về pháo vẫn có xu hướng gia tăng.
Đáng báo động là tình trạng thanh thiếu niên, học sinh thực hiện những hành vi sử dụng.
Mua bán pháo tự chế, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa trực tiếp đến an toàn tính mạng và tình hình trật tự xã hội.
Ghi nhận sau đây được thực hiện tại tỉnh Hà Tĩnh.
Trong những ngày đầu ra quân, công an xã Kỳ Giang, huyện Kỳ Anh phát hiện hai em học sinh đang mang theo một bao tải.
Kiểm tra bên trong, lực lượng chức năng phát hiện có 14 quả pháo nổ tự chế có tổng khối lượng 3,06 kg.
Công an xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ trong quá trình tuần tra cũng phát hiện 6 đối tượng có hành vi sử dụng pháo nổ trái phép.
Trong đó cả 6 đối tượng đều trú tại xã Thanh Bình Thịnh và đang là học sinh từ lớp 6 đến lớp 9 của các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Cũng trong thời gian này, Công an xã Thạch Châu, Công an xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà đã liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng trong độ tuổi học sinh thực hiện hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Thực trạng trên đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về mối nguy cơ tiềm ẩn nhiều vấn đề ảnh hưởng tới an ninh trật tự trên địa bàn liên quan đến pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Qua đấu tranh thì các đối tượng có trình bày là đã lên mạng và đặt mua của các cái đối tượng khác những cái loại pháo tự.

Và các hành vi vi phạm liên quan đến pháo. Đặc biệt, công an các huyện, thành phố, thị xã trong toàn tỉnh, nhất là lực lượng công an cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và ký cam kết với các trường học, khu dân cư, các cơ sở kinh doanh trên địa bàn về các quy định liên quan đến pháo nhằm vận động sự vào cuộc của cả xã hội trong quản lý, phát hiện, xử lý các hành vi liên quan đến pháo.